Công an huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền, bắt giữ 19 đối tượng.
Tụ điểm đá gà này do Nguyễn Văn Anh trú tại thị trấn Con Cuông, huyện Con Cuông đứng ra tổ chức.
Trung bình mỗi trận, Nguyễn Văn Anh sẽ thu của người thắng 300.000 đồng.
Qua đó mỗi ngày đối tượng này thu lợi bất chính từ vài triệu cho đến cả chục triệu đồng.
Đến ngày hôm nay mùng 1 tháng 7, có 19 đối tượng đã bị bắt trong chuyên án này, thu giữ 7 con gà chọi.
Hơn 90 triệu đồng tiền mặt và hàng chục xe mô tô, điện thoại di động các loại.